Cũng như các địa phương khác ở khu vực Trung Trung Bộ, gần 2 tháng nay trên các địa bàn của tỉnh Quảng Trị không có mưa, lượng nước tại các hồ đập chỉ còn hơn 20% dung tích thiết kế.
Vào thời điểm này, công tác chống hạn, cứu lúa đang được tỉnh Quảng Trị tích cực triển khai, đặc biệt là vào ban đêm với các lực lượng phương tiện được huy động tối đa.
Những ngày nắng hạn kéo dài này, gần 300 cán bộ thủy nông luôn túc trực để điều tiết hơn 1.000 cửa van, cống dẫn nước giúp người dân cứu lúa, nhất là vào thời điểm ban đêm.
Nhỏ nhưng mà tôi cố gắng sắp xếp việc gia đình của mình để là trực chống hạn từ 7 giờ cho tới là 12 giờ, 12 giờ đêm. Công nhân cùng La Nga đã quan tâm giúp đỡ, hỗ trợ bằng mọi hình thức để rồi giúp cho bà con tưới cho bà con đầy đủ nước tưới trong vụ hè thu này. Hiện nay, toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 4.000 ha lúa và cây trồng cạn bị thiếu nước tưới, trong đó diện tích bị ảnh hưởng cần triển khai các giải pháp chống hạn là hơn 1.300 ha lúa và 7 ha hoa màu.